Dịch lở mồm long móng bùng phát mạnh trên đàn gia súc ở Đắk Lắk.
Những ngày gần đây do thời tiết diễn biến phức tạp, cộng với thói quen thả rông gia súc trong chăn nuôi.
Khiến dịch lở mồm long móng trên đàn gia súc của tỉnh Đắk Lắk bùng phát mạnh.
Trong khi đó, công tác phòng chống dịch lại gặp nhiều khó khăn do đàn gia súc của tỉnh tiêm phòng vaccine đã lâu.
Hết thời gian miễn dịch.
Hiện nay tỉnh Đắk Lắk lại chưa có vaccine để tiêm phòng và thiếu hóa chất tiêu độc khử trùng cho đàn gia súc.
Nên khả năng dịch lở mồm long móng tiếp tục bùng phát ra diện rộng là rất lớn.
Tính đến ngày 26 tháng 10, trên địa bàn tỉnh đã phát hiện hơn 245 con trâu bò của người dân.
Ở các huyện Buôn Đôn, Crong Bông và Ea Súp mắc bệnh lở mồm long móng.
Trong đó dịch bùng phát mạnh nhất là trên địa bàn huyện Buôn Đôn.
Với hơn 120 con trâu bò mắc bệnh với các triệu chứng như loét miệng, chảy nước dãi, viêm loét viền móng, bỏ ăn.
Theo kết quả kiểm nghiệm cho thấy số trâu bò mắc bệnh tại hai huyện Buôn Đôn.
Và Crong Bông là do virus típ A và O gây ra.
Riêng huyện biên giới Ea Súp chưa xác định được típ virus gây bệnh.
Chi cục Thú y tỉnh Đắk Lắk đã hướng dẫn các huyện công bố dịch lở mồm long móng.
Điều tra ổ dịch, lấy mẫu bệnh phẩm xét nghiệm, thành lập các tổ chốt kiểm dịch.
Đồng thời thông báo rộng rãi tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Để người dân được biết chủ động phòng chống, hỗ trợ hóa chất sát trùng cho các hộ có gia súc mắc bệnh.
Phun thuốc tiêu độc khử trùng, vận động người dân không chăn thả rông, buôn bán gia súc mắc bệnh.
Tăng cường kiểm tra, phát hiện dịch bệnh kịp thời để sớm có các biện pháp xử lý ổ dịch.